Sau đăng kiểm, xe lại được cơi nới.
Chính vì vậy, hình ảnh đối lập giữa những chiếc xe đi đăng kiểm và những chiếc xe chạy trên đường vẫn cứ xuất hiện, dù có thể đó là cùng một chiếc xe.
Đặc biệt, với những chiếc xe quá tải, chủ xe và người lái luôn tìm cách để né sự kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng.
Khi có bóng cơ quan chức năng thì gần như không có phương tiện nào xuất hiện.
Tất cả các xe tìm điểm ẩn nấp như thế này.
Còn cứ đứng ở đó thì không xử lý được, đang rất khó. Thường xuyên và định kỳ, lực lượng chức năng đã tổ chức cho các doanh nghiệp chủ xe ký cam kết thực hiện nghiêm về tải trọng.
Nhưng không ai dám chắc những doanh nghiệp có thực hiện đúng cam kết đó không.
Chỉ biết rằng người dân vẫn hàng ngày quan sát thấy rất nhiều phương tiện như thế này lưu thông trên đường.
Tình hình về trật tự vi phạm về những cái lỗi về tải trọng cũng như là lỗi về tự ý cải tạo cơi nới thành thùng xe là nó cũng vẫn còn tương đối phức tạp.
Xử lý thì cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp thì đơn vị vận tải thì chưa thực sự là nhận thức đầy đủ và chưa chấp hành tốt.
Có những thời gian thời đầu ra quân là chúng tôi phải gặp cái sự chống đối rất là quyết liệt.
Dù lực lượng chức năng nỗ lực tuyên truyền, nhưng ở nhiều nơi ý thức chấp hành của chủ xe và người lái xe đều rất đáng lo ngại.
Hãy nghe những lời chia sẻ này.
Anh lái xe một cái xe bình thường như thế này thì bây giờ anh lại quá thêm tải rất là nhiều thì anh.
Anh đi thì anh thấy nó có nguy hiểm gì không và mình thấy cái xử lý.
Chủ yếu là lái xe thôi, quan trọng là lái xe lái an toàn, lái cẩn thận thì là không sao.
Tai nạn đa phần là do là lái ẩu thôi.
Quá tải nó ảnh hưởng những cái khác, ví dụ ảnh hưởng về nền đường này, đúng không? Ảnh hưởng về những cái khác.
Còn cái vấn đề gây tai nạn này thì là chủ yếu là người cầm lái.
Còn không phải là không ảnh hưởng gì, nó ảnh hưởng những cái.
Các chuyên gia về giao thông cho rằng ý thức tuân thủ pháp luật của chủ xe và lái xe chưa cao.
Do những chế tài còn chưa đủ nghiêm, chưa đủ tính răn đe.
Cần có những biện pháp mạnh, một bàn tay sắt để dẹp yên nạn xe quá tải.
Để hung thần xe cơi nới không còn hoành hành trên những cung đường.